Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Hà Trọng Quyết.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh về hành vi giết người.
Quyết chính là thủ phạm đã gây ra vụ án mạng vào ngày 25 tháng 10 tại địa bàn xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn.
Trước đó vào ngày 25 tháng 10, một cháu bé sinh năm 2013 ở xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị sát hại tại nhà. Sau khi thu thập, phân tích, sàng lọc hàng chục nguồn tin.
Ban chuyên án đã khoanh vùng đối tượng có khả năng gây án cao nhất chính là Hà Trọng Quyết.
Trú tại thôn Trung Thị, xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Nguyên nhân mà Quyết ra tay sát hại cháu bé là do có mâu thuẫn với gia đình của nạn nhân.
Và đối tượng đã nảy sinh ý định giết cháu bé để trả thù.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thủy Nguyên của thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Lương Văn Duy sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Cao Nhân, huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng. Đối tượng Bùi Văn Nghề sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 12.
Xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng. Và đối tượng Nguyễn Xuân Hữu, sinh năm 1900.
Khẩu thường trú tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069.
Và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Tiếp tục với những thông tin khác, Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa phát hiện.
Và bắt giữ hai xe ô tô chở bốn người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam đi qua địa bàn tỉnh.
Trước đó trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đi qua địa bàn tỉnh Hà Nam.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang hai xe ô tô.
Do lái xe chú quận 7 tp hcm điều khiển, trên xe chở bốn người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Đấu tranh khai thác, lái xe khai nhận được một người Việt Nam không quen biết liên lạc qua điện thoại.
Để thuê xe chở bốn người này vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua xác minh, bốn người nước ngoài đều là nam giới, mục đích nhập cảnh trái phép qua Việt Nam.
Để đi Campuchia tìm việc làm. Vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy là tình trạng người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào nước ta vẫn phức tạp.
Giữa bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa được đẩy lùi.
Trước thực trạng đó, lực lượng chức năng của Việt Nam và nước bạn Campuchia đã tăng cường tuần tra.
Kiểm soát biên giới, tập trung đấu tranh với các đường dây tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia và ngược lại.
Qua đó đã phát hiện, đấu tranh, xử lý nhiều vụ việc.
Đường dây lừa đảo đưa người xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc.
Trong đó thì có các trường hợp làm việc tại các cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Và điều đáng nói là những người Việt Nam xuất cảnh trái phép không được pháp luật Campuchia bảo hộ.
Bị các chủ cơ sở đánh bạc trực tuyến bóc lột sức lao động hoặc là bị bán lại cho các chủ cơ sở khác.
Nếu muốn thoát khỏi các cơ sở này thì buộc phải đóng tiền chuộc.
Trước thực trạng trên, cơ quan chức năng đề nghị người dân không nên nghe lời xúi giục.
Và rủ dê xuất nhập cảnh trái phép để làm việc trong những cơ sở đánh bạc trực tuyến trái phép.
Tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Nam thanh niên này đã bị lực lượng biên phòng Bến Phố, huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An bắt giữ.
Về hành vi nhập cảnh trái phép từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Theo lời khai của nam thanh niên, khoảng tháng 3 năm 2020, thông qua game online.
Quen với một người bạn không rõ lai lịch, rủ sang Campuchia để làm việc cho một công ty game.
Với lời hứa lo toàn bộ chi phí đi từ Việt Nam sang Campuchia.
Bao ăn ở tại công ty, thu nhập từ 12 đến 15 triệu đồng một tháng.
Giữa tháng 5 năm 2020, nam thanh niên đã xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Để đi đến địa điểm làm việc theo sự hướng dẫn của người bạn trên.
Do lo sợ trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Campuchia.
Nên nam thanh niên đã xin nghỉ việc để về Việt Nam với chi phí đưa về là 600 đô la Mỹ.
Còn đây là các trường hợp bị lực lượng biên phòng Long Khốt, công an xã Thái Bình Trung.
Huyện Vĩnh Hưng, tuần tra trên tuyến biên giới phát hiện khi đang đi tắt đường ruộng.
Để xuất cảnh trái phép sang biên giới Campuchia.
Những trường hợp trên khai nhận xuất cảnh trái phép sang Campuchia để tìm việc làm qua bạn bè giới thiệu.
Sau khi xuất cảnh trái phép không thành, có liên lạc với bạn bè đã từng làm việc.
Tại cơ sở đánh bạc trực tuyến phía bên kia biên giới thì công việc không như mong.
Muốn bị bóc lột sức lao động với mức lương không như ý muốn và khó trở về Việt Nam. Em cũng cảm thấy là may mắn và cảm ơn lực lượng công an, biên phòng, đồn Long Cốt đã giúp đỡ bọn em và tạo điều kiện cho bọn em hoàn thành cách ly để trở về địa phương ạ. Qua đây em cũng muốn.
Qua công tác đấu tranh xử lý của cơ quan chức năng cho thấy, nguyên nhân dẫn đến tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Do nhu cầu tìm việc làm có thu nhập cao của người lao động, đặc biệt là giới trẻ.
Nắm bắt được tình hình, các băng nhóm tội phạm đã dùng thủ đoạn đánh vào tâm lý của người đang cần việc làm.
Để quảng cáo trên mạng xã hội việc nhẹ lương cao để lôi kéo người lao động xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc.
Sau khi nhập cảnh trái phép vào Campuchia, các băng nhóm này buộc người lao động phải làm những công việc phi pháp.
Cưỡng bức lao động, phải ký giấy nhận nợ, nộp tiền bồi thường, tiền chuộc cho chi phí đưa đi nếu họ từ chối làm việc hoặc muốn trở về Việt Nam.
Nhiều trường hợp người lao động bị bán qua nhiều công ty hoặc khi đã nộp đủ số tiền chuộc vẫn không được trả tự do, bị đánh đập, đe dọa.
Trước những thủ đoạn của các loại băng nhóm tội phạm này và người lao động xuất cảnh trái phép sang tuyến biên giới.
Để tham gia các tổ chức đánh bạc trá hình. Công an huyện Vĩnh Hưng kêu gọi người dân.
Phải hết.
Sức bình tĩnh là không tham gia với các tổ chức này và kêu gọi người dân trên tuyến biên giới kịp thời phát hiện.
Và không tiếp tay giúp sức cho các nhóm tội phạm này đưa rước người sang tuyến biên giới và báo cáo cho cơ quan công an gần nhất.
Trước thực trạng xuất cảnh trái phép sang biên giới làm việc trong cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Công an tỉnh Long An tăng cường chỉ đạo công an các huyện, thị xã biên giới.
Thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp ngăn chặn việc đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Trong đó đã tổ chức điều tra, khởi tố nhiều đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Gây phức tạp tình hình trên tuyến biên giới, bị động trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời kêu gọi người dân không nghe theo lời rụ rỗ xuất cảnh trái phép để có việc làm lương cao.
Tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã một đối tượng cầm đầu.
Trong đường dây mua bán trồng cây cần sa lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Hồ Thanh Phong, trú tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, lực lượng công an đã đồng loạt triệt phá 5 tụ điểm trồng cây cần sa quy mô lớn ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại các điểm này, tổ công tác đã nhổ bỏ và thu giữ 1.910 cây cần sa tươi và hơn 78 kg cần sa khô.
Bước đầu làm rõ cần sa sau khi thu hoạch được đưa về dãy của Phong để phơi và đóng gói.
Sau đó Phong liên hệ bán cho một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến vụ án này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bốn đối tượng về các tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy và trồng cây cần sa.
Thực hiện 15 vụ trộm cắp dây cáp điện tại hàng loạt trạm biến áp trên địa bàn huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Lợi và Nguyễn Văn Dũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10 năm 2021, Công an huyện Thanh Hà nhận được trình báo của công ty điện lực huyện Thanh Hà.
Về việc bị mất trộm dây cáp điện trung tính tại nhiều trạm biến áp trên địa bàn huyện Thanh Hà.
Qua điều tra xác định, Lợi và Dũng là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên.
Toàn bộ số dây cáp các đối tượng cắt trộm được đều mang đi bán tại các cửa hàng phế liệu trên địa bàn huyện Thanh Hà và thành phố Hải Phòng để lấy tiền tiêu xài.
Theo đó, từ đầu tháng 8 năm 2021 đến nay, hai đối tượng đã cấu kết với một số đối tượng khác thực hiện 15 vụ trộm cắp dây cáp điện.
Của các trạm biến áp khác nhau trên địa bàn huyện Thanh Hà. Vụ việc đang được mở rộng điều tra. Thưa quý vị và các bạn.
Lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển.
Tân dược nhập lậu trên địa bàn của thành phố Hồng Ngự với trị giá hàng trăm triệu đồng.
Khoảng giờ ngày 1 tháng 11, khi tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Tân Hội, thành phố Hồng Ngự.
Đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Tháp phối hợp công an xã Tân Hội và đồn biên phòng Bình Thạnh.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô chở nhiều túi ni lông màu đen nghi là hàng nhập lậu.
Phát hiện tổ kiểm soát, đối tượng đã bỏ chạy để lại xe và hàng hóa.
Qua kiểm tra, bên trong 5 túi ni lông màu đen có chứa hơn 61 viên thuốc tân dược các loại, trị giá hàng trăm triệu đồng.
Lực lượng chức năng thị xã Tân Uyên của tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã liên tiếp phát hiện và bắt giữ.
Các ghe chở cát lậu trên sông Đồng Nai, đoạn chảy qua địa phận của xã Thạnh Hội, thị xã Tân Uyên.
Vào lúc 3 h 30 phút ngày 2 tháng 11, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thị xã Tân Uyên.
Phối hợp với công an xã Thạnh Hội tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trực tự trên sông Đồng Nai.
Đến đoạn ấp Thanh Hiệp, xã Thạnh Hội thì phát hiện một ghe gỗ đang vận chuyển hơn 70 mét khối cát có biểu hiện nghi vấn.
Nên tổ công tác tiến hành kiểm tra.
Thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện là Võ Văn Mười, sinh năm 1964, quê Tiền Giang.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh hợp pháp toàn bộ số cát trên.
Đồng thời khai nhận đã mua cát từ một số đối tượng bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 31 tháng 10, lực lượng công an địa phương cũng đã phát hiện tại khúc sông trên.
Ghe mang số hiệu SG 7564 vận chuyển hơn 15 mét khối cát do Lê Văn Dũng Em.
Sinh năm 1977, quê Tiền Giang điều khiển, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số cát trên.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ phương tiện và tan vật để xử lý.
Sáng nay, tại phiên hình sự sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Vũ Tiến Minh.
Sinh năm 1976, trú tại thôn Phi Nôm, xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng, 30 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào lúc 17 h 30 phút ngày 4 tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành phòng chống dịch COVID-19 của huyện Đức Trọng.
Đi kiểm tra việc chấp hành quy định về phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng trên địa bàn thị trấn.
Khi đến kiểm tra quán ăn Linh Nhi, số 72 Sư Vạn Hạnh, thị trấn Liên Nghĩa.
Thì phát hiện trong quán có một bàn gồm 9 người đang ăn uống, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Trong lúc làm việc với chủ quán, Vũ Tiến Minh đã to tiếng thách thức.
Dùng tay hất về phía một thành viên đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Đức Trọng.
Tiếp đó Minh lại cầm ghế đập vào một cán bộ nhằm cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Hôm nay, lãnh đạo công an huyện Đan Phượng cho biết đang điều tra vụ việc một nhóm người cầm theo hung khí.
Xông vào sảnh trung cư hành hung cư dân tại khu đô thị Tân Tây Đô, xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội. Cứ để em quay.
Chiều tối ngày 30 tháng 10.
Camera an ninh tại sảnh tòa nhà HHB đã ghi lại được hình ảnh một đối tượng dùng hung khí hành hung cư dân.
Trước sự chứng kiến của bảo vệ tòa nhà.
Ông Trọng ông vào trong này. Hôm chúng tôi trực ở đây là khi mà đang làm việc sổ sách.
Thì nhìn thấy một người ở ngoài vào không phải là cư dân.
Vào đây để đuổi đánh cư dân trong này mà người ta đã có hung khí.
Cho nên khi mà thấy thì chúng tôi ra can ngăn.
Thì đồng rồi xong rồi sau khi xong.
Trong khoảng 3 5 phút.
Có bốn đối tượng khác xông vào đánh tiếp.
Và chúng tôi là thực ra là bảo vệ tài sản và an ninh trật tự ở đây.
Nhưng mà vì là đối tượng có hung khí.
Cho nên chúng tôi cũng không thể áp sát gần được.
Sự việc khiến người dân nơi đây hoang mang và bức xúc.
Cảm giác là rất là sợ.
Vì là sợ là khi mà mình đến.
Mình không được an toàn ngay chính ngôi nhà của mình.
Họ có thể ngang nhiên và.
Xâm nhập vào chính ngôi nhà của những cư dân ở đây để họ làm những cái chuyện như thế.
Không những là anh Trọng mà đã từng hành hung bác Lam, trưởng ban quản trị tòa nhà này một lần rồi.
Đấy, thì tôi rất là lo sợ điều đấy.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ việc được xác định xảy ra từ khu vực khuôn viên của khu đô thị.
Nạn nhân để xe từ đêm ngày 29 tháng 10 đến tối ngày 30 tháng 10 thì quay lại lấy xe.
Thời điểm đó, xuất hiện một người đàn ông được cho là nhân viên trông xe đến nhắc nhở và hai người xảy ra tranh cãi.
Khi nạn nhân quay trở về sảnh tòa nhà thì bị hành hung.
Liên quan đến điểm trông giữ xe, người dân ở đây cho biết đã nhiều lần kiến nghị chính quyền địa phương kiểm tra tính hợp pháp của bãi xe này nhằm đem lại quyền lợi chính đáng cho người dân.
Do mâu thuẫn về cái bãi đỗ xe, cái bãi đỗ xe là từ xưa nay nó là cái điểm nóng ở đây rồi.
Cái điểm nóng ở cái khu này rất bạn cá nhân tôi đã có từng là từng có đã có lần là tôi gửi xe, tôi đổ xe ngay ở chỗ trước cửa HHB được kia mà.
Cái anh bảo vệ anh cũng lại anh bắt tôi là phải đưa tiền nhưng mà tôi không đưa. Tôi bảo tôi người HSB sao tôi phải đưa tiền cho các anh.
Rất nhiều vụ xô xát ở đây rồi chứ không phải cứ một vụ.
Là người ta vào người ta làm nập ngay rào chốt chặn hết các ngã xong thu tiền của người dân bất hợp pháp.
Mà chính quyền chả giải quyết đâu với đâu, tôi thấy lại đâu lại đâu đấy.
Cứ vào dẹp được vài hôm dỡ barrier xong rồi đến mấy hôm lại đâu lại thấy lại chắn lại rào chắn.
Gây bức xúc cho người dân chúng tôi rất nhiều.
Liên quan đến sự việc.
hiện đại dịch
Nhân đang được điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan chức năng cũng đang tiếp tục tiến hành xác minh, thu thập chứng cứ để điều tra.
Hiện tại đã xác định được một số đối tượng có liên quan.
Công an huyện Ea Kar tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố một trạm phó trạm kiểm lâm có hành vi nhận hối lộ để lâm tặc vào khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, huyện Ea Kar phá rừng.
Đó là Vương Thế Cao, sinh năm 1981, trạm phó trạm số 5 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố đối với Hoàng Công Ý.
Trạm trưởng trạm kiểm lâm số 3 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô về hành vi nhận hối lộ.
Theo điều tra ban đầu, Ý được Ban Quản lý Khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô phân công làm tổ trưởng tổ truy quét các cá nhân tổ chức xâm hại đến rừng.
Tại các tiểu khu 623, 630 và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô với huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, trong hai đợt tổ chức truy quét ở vùng giáp ranh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô với huyện Sông Hinh.
Ý đã bàn bạc với Cao để cho nhóm của Ma Khanh, chú tại tỉnh Phú Yên, vào rừng thuộc khu bảo tồn, khai thác gỗ trái phép.
Sau khi nhận được số tiền hối lộ 35 triệu đồng từ Ma Khanh, Ý đã đưa cho Cao 4 triệu đồng.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người đã vào rừng khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn, vận chuyển chót lọt đi tiêu thụ, kiếm lời hàng trăm triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Bước đầu tạm giữ 4 đối tượng cùng nhiều tài liệu và tăng vật có liên quan.
Theo đó, vào lúc 16 h 30 phút ngày 31 tháng 10, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Khánh Hòa và Công an thành phố Nha Trang tổ chức kiểm tra đồng loạt 15 địa điểm.
Có hoạt động đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng lập biên bản bắt người phạm tội quả tang tại 4 điểm, lập biên bản sự việc tại 11 điểm về hành vi tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an tạm giữ 4 đối tượng gồm Phan Thị Mai Hà, trú tại phường Vạn Thắng, Phan Quốc Quỳnh, trú tại xã Diên Điền, huyện Diên Khánh, Mai Thị Thanh Xuân, trú tại phường Phúc Tiến.
Huỳnh Thị Trúc Thi, trú tại phường Phước Hòa, cùng hơn 615 triệu đồng, 23 điện thoại, một dàn máy tính, một máy tính xách tay, ba máy in cùng nhiều sổ sách và phơi ghi số đề.
Điều tra bước đầu cho thấy là một số điểm tổ chức mua bán lô đề sau đó đã chuyển toàn bộ tịch đề và tiền cho Phan Thị Mai Hà thông qua mạng xã hội Zalo và vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của Bộ Công an cũng vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Văn Mạnh, 25 tuổi.
Trú ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua việc kêu gọi từ thiện qua mạng xã hội.
Theo điều tra của cơ quan công an, trang Facebook cá nhân Quỹ từ thiện cộng đồng được Trần Văn Mạnh tạo lập từ tháng 5 năm hai.
Lấy thông tin hình ảnh của những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên chuyên mục Nhân ái của các trang báo điện tử uy tín.
Sau đó chỉnh sửa lồng ghép tài khoản cá nhân của Mạnh để kêu gọi cộng đồng quyên góp từ thiện.
Và bằng thủ đoạn trên, đến nay Trần Văn Mạnh đã thu được khoảng hơn 600 triệu đồng của các nhà hảo tâm mà không hề thực hiện bất kỳ một hoạt động từ thiện nào như đã cam kết.
Vụ án đang được điều tra mở rộng.

Tỉnh Bình Phước, sau 9 ngày kiên trì sử dụng các biện pháp nghiệp vụ truy xét đối tượng.
Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước và công an huyện Đắk Rông, tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ được đối tượng Mai Văn Hiến.
Thường trú tại thôn Trấn Lữ, xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Và nghi can trong vụ án hiếp dâm cướp tài sản xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 22 tháng 10 năm 2021 tại thôn 2 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng.
Mai Văn Hiến bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Bon Rút, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Rong, tỉnh Đắk Nông.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào khoảng hơn 2 giờ ngày 22 tháng 10, Mai Văn Hiến đã đột nhập vào một căn nhà tại thôn 2 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Trong nhà chỉ có một người phụ nữ và con trai đang ngủ. Sau khi đột nhập vào trong nhà, Mai Văn Hiến trói hai mẹ con lại và đe dọa.
Tiếp đó Mai Văn Hiến thực hiện hành vi hiếp dâm người phụ nữ và chiếm đoạt được hai điện thoại di động.
Triệu đồng, một nhẫn vàng, một lắc đeo tay rồi bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, Hiến đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, Mai Văn Hiến còn đang bị công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình ra thông báo truy tìm vì có liên quan đến vụ án hiếp dâm người dưới 16 tuổi xảy ra vào ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Hiện đối tượng đã được đưa về công an huyện Bù Đăng để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính và trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang nhóm đối tượng tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền trên địa bàn Mỹ An, huyện Mang Thít.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tại quán ăn của bà Đỗ Thảo Quyên, chú ấp An Hương 1, xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tổ công tác phát hiện có nhóm người tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền, tiến hành vây bắt được 7 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 8 điện thoại, hai bộ bài tay đã qua sử dụng cùng với số tiền trên 25 triệu đồng.
Đội cảnh sát trật tự phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long đã bàn giao lại cho công an xã Mỹ An, huyện Mang Thít tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Tại Cà Mau, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau đã bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp Rạch Mũi, xã Phú Hưng, huyện Cái Nước, bắt quả tang 26 đối tượng.
Đang tham gia đá gà ăn tiền. Kiểm tra trên người và tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 8 con gà, 10 cuộn băng keo, tiền mặt cùng một số tăng vật phục vụ cho việc đá gà ăn tiền.
Sau khi bị bắt, các đối tượng đã được bố trí kiểm tra y tế và xét nghiệm covid trước khi chuyển về cơ quan để xử lý.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa xét xử tuyên phạt Trương Huệ Mẫn 13 năm tù giam, Lưu Tiểu Vệ 8 năm 6 tháng tù giam.
Tưởng Đăng Quân, Đới Hồng Hy đều là quốc tịch Trung Quốc, cùng về là 7 năm 6 tháng tù và Sầm Thị Sen chú tại tỉnh Gia Lai là 10 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo bị truy tố về các tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ 13 đến người dưới 16 tuổi, sử dụng người dưới 16 tuổi với mục đích khiêu dâm.
Và cũng trong vụ án này, bị cáo Phương Tuấn Kiệt là quốc tịch Trung Quốc đã bị xử phạt 27 tháng tù về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Theo cáo trạng thì đầu năm 2019, Sen được nhóm bị cáo người Trung Quốc thuê làm phiên dịch, đồng thời đứng tên thuê một căn nhà 4 tầng trên địa bàn quận Sơn Trà để ở.
Sau đó thông qua Facebook, Sen đã đăng tin tuyển các cô gái trẻ có ngoại hình đẹp để làm công việc live stream.
Khi các cô gái liên hệ, Sen yêu cầu gửi hình ảnh, sau đó hẹn gặp và dụ dỗ họ đóng phim với giá là 700.000 đồng trong 6 giờ thoát y và 1 triệu đồng một lượt giao cấu.
Những hình ảnh này được nhóm đối tượng truyền.
Trực tiếp hoặc đưa lên mạng xã hội và các trang web khiêu dâm.
Người xem các clip này phải đăng ký tài khoản thành viên và trả tiền cho các đối tượng qua tài khoản ngân hàng ở Trung Quốc.
Trương Huệ Mẫn là người cầm đầu kiêm đạo diễn và quay phim.
Vào tối ngày 14 tháng 9 năm 2019, Công an thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra nơi các đối tượng lưu trú và phát hiện nhiều hình ảnh, video đồi trụy được sản xuất và phát tán lên mạng Internet.